Vào khoảng 13 h 30 chiều cùng ngày, ông Dũng cùng với tài xế Trần Văn Nguyên 26 tuổi và một số công nhân bốc vác.
Điều khiển xe tải loại 8 tấn đi bốc vác hạt điều khô tại xưởng điều Sơn Thành Phát thuộc thôn Tất Tân Phước, xã Bù Nho, huyện Phú Riềng.
Và tại đây khi các bao điều đã được chất gần đầy thùng xe, ông Dũng trèo lên nóc mái xe tải, sau đó cúi xuống, dùng móc sắt để móc, xếp lại các bao điều.
Tuy nhiên trong lúc cúi xuống móc điều, ông Dũng không may lỡ đà bị trượt chân, rơi thẳng.
Từ trên độ cao hơn 5 mét rơi xuống đất và bị gãy cổ.
Mặc dù được người dân nhanh chóng đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng, ông Dũng đã tử vong ngay sau đó.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Do có mâu thuẫn từ nhiều năm qua giữa hai gia đình, Nguyễn Thanh Phùng trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Đã dùng dao đâm ba người hàng xóm bị thương.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Vào chiều ngày 29 tháng 3, Nguyễn Thanh Phùng xảy ra cự cãi với Nguyễn Ngọc Sinh, Nguyễn Ánh Hồng và Phạm Nguyễn Viết Tuấn là con trai bà Sinh.
Sẵn có hơi men, Phùng vào nhà lấy cây dao chạy ra đâm bà Sinh và bà Hồng gây thương tích.
Thấy vậy Tuấn tính chạy đi lấy hung khí để đánh Phùng nhưng chưa kịp lấy thì bị Phùng đuổi kịp đâm nhiều nhát.
Và theo kết luận giám định pháp y, tỷ lệ thương tích của bà Hồng là 2%, bà Sinh là 5% và Tuấn là 12%.
Tại cơ quan công an, ông Phùng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, liều lĩnh biến tướng dưới nhiều hình thức, chiêu trò và sẵn sàng dở thói đồ côn đồ khi khách hàng bất hợp tác.
Đó là cách mà các đối tượng mua bán nhang đèn tại khu du lịch tâm linh Miếu Bà Chúa xứ núi Sam.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang thường sử dụng để lừa đảo khách tham quan nhằm chiếm đoạt tài sản.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Ngày 3 tháng 4 năm 2021, anh Lê Minh Cảnh, trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đến thăm viếng tại khu vực miếu Bà Chúa xứ núi Sam thì được một thanh niên hướng dẫn đến am gần đó để rút quẻ.
Đến nơi, anh Cảnh được Trần Quang Thái hướng dẫn rút quẻ, đồng thời cho rằng quẻ của anh Cảnh không tốt.
Cần phải cúng giải hạn với số tiền 4.700.000 đồng một năm.
Tin lời, anh Cảnh đưa cho Thái số tiền trên, khi phát hiện lực lượng chức năng, Thái và đồng bọn bỏ chạy.
Liên quan tới cái số đối tượng.
Cò mồi nhang đèn muối gạo này đã dẫn dắt một số các trường hợp lợi dụng vào để đi xin xăm.
Coi bói để chiếm đoạt tiền.
Và trong các quẻ xăm đó, với các cái cây sâm mang cái số xấu hoặc số đẹp tùy theo vào tâm lý của từng người.
Thì các đối tượng đã bàn tìm cách bán vật cúng bà.
Tính tiền giá cao thì khi khách ra ngoài mới phát hiện được là đã bị lừa.
Chị Nguyễn Thị Út Mau, trú tại tỉnh Kiên Giang cũng đến thăm viếng tại đây.
Chị được Nguyễn Văn Dũng.
Mời mua một số vật phẩm cúng rồi tự ý mang số vật phẩm trên đến chùa cúng.
Lúc này hai đối tượng khác tiếp cận, tự ý đốt thêm nhang và đèn cầy lớn đưa cho chị Mau và hướng dẫn cúng.
Chị Mau cúng xong, các đối tượng đòi chị trả thêm số tiền 1,1 triệu đồng số vật phẩm trên.
Đồng thời có lời lẽ đe dọa khi chị Mau phản ứng.
Hoảng sợ, chị Mau liền lấy tiền đưa cho chúng.
Năm 2020, Công an thành phố Châu Đốc đã khởi tố 7 vụ liên quan đến 20 đối tượng có dấu hiệu phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Cố ý gây thương tích cho khách hành hương, xử lý 27 trường hợp nài ép khách du lịch gây mất trật tự công cộng.
Trong thời gian tới thì tôi cũng khuyên đối với tất cả những người khách hành hương đến viếng bà hay tham quan du lịch.
Không nên tham gia vào xin xăm, xem bói để chúng lợi dụng cái tình hình này mà chiếm đoạt tiền của mình và ảnh hưởng đến cái cuộc sống gia đình.
Không nên nhận lộc các đối tượng.
Đeo bám nhét vào tay mình, chúng cho rằng đây là lộc bà, thì cái đó là chẳng qua chỉ là lừa đảo để chiếm tiền của khách.
Không để các đối tượng giật đồ cúng trên tay mình để ghi cầu an dùm vì ghi xong.
Bọn chúng ép mua gạo, muối với giá cao gấp nhiều lần so với thực tế ở ngoài thị trường.
Tín ngưỡng tâm linh không đồng nghĩa với niềm tin mù quáng.
Người dân cần tự điều chỉnh hành vi của mình cũng như xử trí sáng suốt và khôn khéo trước mọi tình huống.
Khi đến hành hương tại các khu vực đền chùa, miếu mạo.
Để không tự biến mình thành nạn nhân của những chiêu trò lừa đảo.
Một tàu cá đang neo đậu trong cảng Sa Kỳ ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Thì bị cháy rụi, thiệt hại lên tới hàng tỷ đồng.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ sáng ngày 6 tháng 4, tàu cá QNG 90396 TS công suất 410 mã lực của ông Nguyễn Sinh Bánh.
Đang neo đậu tại cảng Sa Kỳ thì bỗng nhiên bốc cháy dữ dội.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ chữa cháy, công an xã Bình Châu.
Và người dân đã dập cháy, không để cháy lan sang các tàu cá khác đang neo đậu.
Theo chủ tàu, thiệt hại ước tính lên tới hàng tỷ đồng.
Vào tối ngày 5 tháng 4, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Hà Nam.
Phối hợp với công an thành phố Phủ Lý tổ chức kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại các trung tâm thương mại, khu dân cư và nơi công cộng.
Tại các điểm kiểm tra, đoàn đã tập trung kiểm tra về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Như điều kiện ngăn cháy, chống cháy lan, thoát nạn, giao thông nguồn nước phục vụ cho chữa cháy.
Việc bố trí sắp xếp hàng hóa đảm bảo khoảng cách an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Việc quản lý nguồn lửa, nguồn nhiệt, các thiết bị dụng cụ sinh nhiệt.
Việc tổ chức lực lượng bảo vệ ứng trực phòng cháy chữa cháy và công tác trang bị các dụng cụ phá rỡ và chữa cháy tại chỗ.
Thông qua kiểm tra đã phát hiện, chấn chỉnh và xử lý kịp thời các vi phạm để phòng ngừa ngăn chặn các nguy cơ phát sinh cháy nổ.
Đồng thời hướng dẫn ban quản lý chợ, siêu thị, trung tâm thương mại, khu dân cư, nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Củng cố và thường xuyên tổ chức huấn luyện nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy cho đội phòng cháy chữa cháy dân phòng.
Đội ngũ bảo vệ hướng dẫn người dân sinh sống tại các khu dân cư kết hợp với sản xuất kinh doanh về công tác phòng cháy chữa cháy.
Làm việc tại các cơ sở biết cách sử dụng phương tiện chữa cháy tại chỗ và tổ chức thoát nạn khi có cháy.